Tây. Xin hẹn một chuyến về tiếp theo để được nhìn thấy nhau trong ngày khoác chiếc áo mới vàng bông triểu hạt.